Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang về hành vi trộm cắp tài sản. Theo đó, Thuân từ Đà Nẵng ra Thừa Thiên Huế thuê phòng khách sạn rồi đột nhập vào một văn phòng công sở lấy trộm hai máy xách tay. Trước đó ngày 15 tháng 5, Lê Đức Thuân đi từ thành phố Đà Nẵng đến thuê phòng tại một khách sạn ở phường Xuân Phú, thành phố Huế với mục đích đi tìm nơi sơ hở để trộm cắp tài sản. Khoảng 11 giờ 30 phút ngày 16 tháng 5, Thuân đi bộ đến một công sở trên địa bàn, lén lút đột nhập vào văn phòng không khóa cửa, lấy trộm hai máy tính xách tay nhãn hiệu Dell.
Qua truy xét nhanh, xác định Thuân là kẻ gây ra vụ trộm, Công an thành phố Huế phối hợp với các lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng bắt giữ đối tượng và tiến hành thu hồi tang vật.

Từ đó có thể thúc đẩy người dân chuyển sang sử dụng phương tiện công cộng hoặc chia sẻ xe, giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.
Cũng theo ông Thắng, vấn đề tác động xã hội và pháp lý cũng cần được nghiên cứu chặt chẽ hơn nhằm tạo thuận lợi cho việc triển khai.
Cần xem xét áp dụng cách thức nào để đảm bảo hiệu quả và sự công bằng.
Việc thu phí này làm tăng gánh nặng cho người lao động chạy xe dịch vụ.
Người dân sẽ phải trả thêm chi phí khi sử dụng xe cá nhân trong khu vực thu phí.
Điều này có thể ảnh hưởng đến ngân sách, tiện ích cá nhân.
Việc áp dụng chính sách thu phí kẹt xe cần phải được cân nhắc kỹ lưỡng, đồng thuận với cộng đồng, đảm bảo tính công bằng.
Ông Thắng cho hay, bên cạnh đó còn có một số giải pháp giảm ùn tắc giao thông khác cần được sớm triển khai như.
Mở rộng đường, nâng cấp hạ tầng giao thông bằng việc xây dựng bãi đỗ xe, bến tàu, ga tàu.
Tổ chức làn đường riêng cho những xe thuộc đối tượng ưu tiên, điều chỉnh chu kỳ tín hiệu đèn giao thông hợp lý.
Đẩy mạnh tuần tra, kiểm soát trật tự vỉa hè và lòng đường trên các tuyến phố chính.
Giảm dần phụ thuộc quá nhiều vào đường bộ bằng cách nâng cao thị phần vận tải đường sắt.
Đường thủy nội địa, hàng hải, hàng không, phát triển hệ thống vận tải công cộng trong đô thị và liên tỉnh.
Gần đây, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin về cách làm từ thiện của khách sạn Sheraton Hải Phòng.
Khiến nhiều người có hoàn cảnh khó khăn ở quận Lê Trân bức xúc, lên tiếng về vụ việc.
Ủy ban nhân dân quận Lê Chân vừa có báo cáo cụ thể tới thành phố Hải Phòng, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hải Phòng.
Theo đó, ngày 12 tháng 5, Hội Chữ thập đỏ quận Lê Chân nhận được thông báo của Hội Chữ thập đỏ thành phố Hải Phòng.
Về chương trình phối hợp giữa Hội Chữ thập đỏ thành phố Hải Phòng và khách sạn Sheraton Hải Phòng.
Trao quà cho các đối tượng có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn quận Lê Trân.
Chương trình trên là hoạt động trao quà đột xuất theo sự chỉ đạo của Hội Chữ thập đỏ thành phố Hải Phòng.
Nhân tháng nhân đạo năm 2024.
Ngay khi nhận thông báo trên, Thường trực và Ban Thường vụ Hội Chữ thập đỏ quận Lê Trân.
Đã họp và thống nhất phân bổ 150 suất quà của khách sạn Sheraton cho các đơn vị trên địa bàn.
Theo thông báo và giấy mời của Hội Chữ thập đỏ thành phố Hải Phòng.
Chương trình phát quà diễn ra vào 16 h ngày 20 tháng 5 tại sảnh tầng 1.
Trụ sở Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể quận Lê Trân.
Đúng giờ trên, Hội Chữ thập đỏ thành phố Hải Phòng và nhà tài trợ tới.
Cùng một số cơ quan báo chí đến dự đưa tin.
Lúc này, quà vẫn chưa tới.
Khoảng 16 h 30, nhà tài trợ chở 150 suất cơm tới và trao cho người dân.
Thời điểm đó, Hội Chữ thập đỏ quận Lê Chân mới biết quà là những suất cơm hộp.
Suất cơm gồm cơm tẻ trắng, thịt lợn ba chỉ kho, hai quả trứng gà luộc.
Một hộp canh rau cải, một khay salad và hai quả chuối tây trị giá khoảng 60.000 đồng.
Nội dung công văn của Ủy ban nhân dân.
Quận Lê Trân nêu, Hội Chữ thập đỏ quận và thành phố cũng rất bất ngờ khi thấy những suất cơm hộp như vậy.
Đại đa số các hộ không có ý kiến, còn lại một số ít không hài lòng và phản ánh quá mất công khi bỏ công việc.
và mất tiền xe ôm lên để nhận quà là những suất cơm hộp, gây bức xúc trong nhân dân về chương trình cấp phát quà.
Ủy ban nhân dân quận Lê Chân giải thích, chương trình cấp phát quà nói trên là đột xuất theo chỉ đạo của Hội Chữ thập đỏ thành phố Hải Phòng.
Nên Hội Chữ thập đỏ quận và Ủy ban Nhân dân quận Lê Chân không nắm được nội dung quà và tặng phẩm.
Ngay khi nhận được thông tin phản ánh, Ủy ban nhân dân quận Lê Chân đã yêu cầu Hội Chữ thập đỏ quận báo cáo và nghiêm túc kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm sâu sắc trong việc tiếp nhận thông tin về việc trao tặng quà từ thiện khi chưa nắm rõ nội dung về quà tặng và tặng phẩm.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa phê chuẩn quyết định khởi tố, lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với bị can Trịnh Văn Sơn, sinh năm 1993, trú xã Phú Lộc, huyện Can Lộc, Hà Tĩnh, về hành vi sát hại người.
Theo cơ quan điều tra, trước đó vào khoảng 19 h 45 phút ngày 20 tháng 5, Trịnh Văn Sơn cùng nhóm bạn đến uống bia.
Tại một quán nhậu trên địa bàn thôn Tiến Thịnh, xã Phú Lộc.
Tại đây, giữa Sơn và Nguyễn Tư Đê, sinh năm 1992, nảy sinh mâu thuẫn do cãi nhau về việc sử dụng lưới bắt quái, đánh cá có bị công an xử phạt hay không.
Lúc này, Nguyễn Từ Đề đã dùng cốc thủy tinh tác động vào Trịnh Văn Sơn gây thương tích.
Bực tức vì bị tấn công, Trịnh Văn Sơn đã chạy vào khu vực bếp, lấy hai con dao rồi ra tay với Nguyễn Tư Đề, khiến người này trọng thương.
Nguyễn Tư Đê sau đó được mọi người đưa đi cấp cứu, song đã tử vong do mất máu cấp.
Xong, Trịnh Văn Sơn đã đến trụ sở công an xã Phú Lộc khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 25 tháng 5, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Thuận An nhận được tin báo của công ty cổ phần tập đoàn Đạt Phương.
Về việc anh GAL sinh năm 1998, trú tại xã Xín Trải, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên, đi tắm biển cùng bạn thì bị sóng cuốn trôi mất tích.
Anh GAL là công nhân của công ty đang thi công tại công trình cầu vượt cửa biển Thuận An.
Ngay khi nhận được tin báo, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Thuận An, Hải đội 2, Bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã huy động cán bộ, chiến sĩ phối hợp với các lực lượng và chính quyền địa phương tổ chức tìm kiếm.
Đến 5 giờ 30 ngày 26 tháng 5, các lực lượng đã tìm thấy nạn nhân cách bờ biển Thuận An khoảng 70 mét.
Hiện cơ quan chức năng đã đưa nạn nhân lên bờ và tiến hành các thủ tục theo quy định.
Ngày 26 tháng 5, bà Ma Thị Cử, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Ba Bể, Bắc Kạn cho biết.
Sự việc xảy ra vào khoảng hơn 11 giờ cùng ngày tại khu vực cầu phao đền An Mã, xã Nam Mẫu.
Vào thời điểm trên, rất đông du khách di chuyển từ thuyền lên cầu phao cùng lúc, khiến cầu phao bị sập, lật chìm một phần.
Khoảng 20 người bị rơi xuống hồ Ba Bể.
Ngay lập tức, nhiều người dân và lực lượng an ninh đã tới hỗ trợ đưa những du khách bị rơi xuống nước lên bờ.
Rất may sự việc không gây thiệt hại về người, nhưng khoảng 15 điện thoại của du khách bị mất và hư hỏng.
Bà Ma Thị Cử cho biết, vào thời điểm đó, bà cũng có mặt tại hiện trường.
Và lập tức chỉ đạo lực lượng để ứng cứu.
Lãnh đạo huyện đã gặp gỡ để động viên du khách bị rơi xuống nước.
Đồng thời chỉ đạo ban quản lý du lịch thống kê danh sách cá nhân bị hỏng điện thoại để có phương án hỗ trợ, sửa chữa.
Sáng 26 tháng 5, đồn biên phòng Tân Tiến, Bộ đội biên phòng Cà Mau cho biết.
Đơn vị đang hoàn chỉnh các thủ tục hồ sơ, xử lý một tàu cá mua bán dầu không có hóa đơn, chứng từ hợp lệ trên biển.
Trước đó ngày 23 tháng 5, tổ công tác đồn biên phòng Tân Tiến thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát, bảo vệ biên giới trên biển.
Tại khu vực cách cửa biển Hố Gùi, xã Tân Tiến, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau, 6 hải lý về hướng đông bắc.
Phát hiện tàu cá mang số hiệu BT 97265 TS do ông Đoàn Trung Liệt, sinh năm 1986.
ngụ ấp An Thuận, xã An Thủy, huyện Ba Trì, Bến Tre, làm thuyền trưởng, có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ tuần tra tiến hành kiểm tra, phát hiện trên tàu có chứa gần 7.000 lít chất lỏng màu vàng nhạt.
Có mùi dầu nhưng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Thuyền trưởng không xuất trình được chứng chỉ chuyên môn điều khiển phương tiện.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành lập biên bản vụ việc và đưa người và phương tiện.
Về trạm kiểm soát biên phòng Hố Gùi, đồn biên phòng Tân Tiến để điều tra, làm rõ vụ việc.
Qua làm việc với đồn biên phòng Tân Tiến, ông Liệt đã thừa nhận số chất lỏng màu vàng gần 7.000 lít là dầu diesel.
Ông mua số dầu nói trên vào đêm tối từ một tàu lạ, không biết số hiệu và chủ tàu trên biển, dùng để khai thác đánh bắt thủy sản.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 27 tháng 5, tại khu công nghiệp Khánh Phú, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình đã xảy ra vụ hỏa hoạn.
Thiêu dụi hoàn toàn một nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại Khánh Phú Glass.
Ngọn lửa bùng phát từ bên trong kho chứa phế liệu của công ty, sau đó lan rộng ra khu vực xung quanh, nhanh chóng thiêu rụi nhà xưởng rộng hàng nghìn mét vuông.
Sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Ninh Bình đã huy động 10 xe cứu hỏa và hơn 100 chiến sĩ đến hiện trường để dập tắt đám cháy.
Lực lượng cứu hỏa và cảnh sát đã cùng nhau dập lửa, nhưng do diện tích lớn của nhà xưởng và vụ cháy xảy ra vào lúc nửa đêm, việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng chữa cháy đã phải bơm nước trực tiếp từ kênh điều hòa của khu công nghiệp Khánh Phú để phun vào khu vực bị cháy. Đến khoảng 4 giờ 30 phút đám cháy mới được khống chế.
Đại tá Đặng Văn Linh, trưởng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Bình cho biết, lực lượng cứu hỏa vẫn đang tích cực để đảm bảo không còn nguy cơ tái phát đám cháy.
Sau khi đám cháy được dập tắt hoàn toàn, cơ quan điều tra sẽ tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.
Hiện chưa ghi nhận thông tin thiệt hại về người, nhưng toàn bộ nhà xưởng của công ty đã bị sập hoàn toàn và nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Lãnh đạo Ban Quản lý các khu công nghiệp của Ninh Bình cho biết, may mắn là không có thiệt hại về người và đám cháy đã được kiểm soát, không lan sang các công ty khác, giúp tránh thiệt hại lớn về tài sản.
Tối 26 tháng 5, đội cảnh sát giao thông Nam Sài Gòn thuộc phòng cảnh sát giao thông tp Hcm lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại giao lộ Hoàng Quốc Việt.
Huỳnh Tấn Phát, quận 7, tp Hcm. Trong đêm, đội cảnh sát giao thông Nam Sài Gòn đã lập biên bản gần 20 trường hợp vi phạm, trong đó có nhiều tài xế thừa nhận nhậu từ trưa đến đêm.
Cụ thể khoảng 21 h 20 phút, anh Hát lái xe máy mang biển số 78 G1 273XX chở theo anh Thờ chạy trên đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7 với biểu hiện say xỉn nên bị cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe.
Tại đây lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện anh Hát có nồng độ cồn.
0,913 mg trên một lít khí thở và lập biên bản tạm giữ phương tiện 7 ngày, tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng, phạt tiền từ 6 đến 8 triệu đồng.
Làm việc với đội cảnh sát giao thông Nam Sài Gòn, anh Hát cho biết sáng 26 tháng 5, cả hai chạy xe máy từ thành phố Thủ Đức xuống tỉnh Long An dự đám giỗ của người thân.
Tại đây, anh Thờ và anh Hát đã uống bia từ trưa đến tối muộn. Sau đó anh Hát chạy xe máy chở anh Thờ về lại thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc 22 h 16 phút, ông TMN, ngụ huyện Nhà Bè, đang lái xe máy trên đường Huỳnh Tấn Phát, cũng bị cảnh sát giao thông kiểm tra phát hiện nồng độ cồn.
Ông N có nồng độ cồn 0,922 mg trên một lít khí thở. Ông N cho biết đã tham gia tiệc nhậu cuối tuần cùng bạn bè.
Trên đường lái xe về phòng trọ thì bị cảnh sát giao thông phát hiện, kiểm tra nồng độ cồn.
Lúc 22 h 50 phút, một người đàn ông trên 50 tuổi chạy xe máy chở theo vợ và cháu nhỏ.
Khi được đội cảnh sát giao thông Nam Sài Gòn ra hiệu lệnh dừng xe.
Và yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn thì người đàn ông lớn tiếng xúc phạm tổ công tác, không chấp hành, bỏ lại phương tiện.
Đại diện đội cảnh sát giao thông Nam Sài Gòn cho biết, với trường hợp người đàn ông không chấp hành, bỏ lại phương tiện.
Thì tổ công tác sẽ lập biên bản vụ việc, tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Phà chở khách du lịch ra Cát Bà gặp sự cố, hoạt động 21 năm đã hết khấu hao.
Liên quan đến vụ phà chở khách du lịch ra Cát Bà gặp sự cố.
Được biết chiếc phà mang số hiệu.
HP 2735 là một trong 9 chiếc phà của công ty cổ phần đảm bảo giao thông thủy Hải Phòng.
Đã hoạt động được 21 năm và tất cả đều đã hết khấu hao.
Công ty cổ phần đảm bảo giao thông đường thủy Hải Phòng.
Đơn vị vận hành bến phà Đồng Bài, Cái Viềng, Cát Hải, Hải Phòng cho biết.
Sự cố xảy ra vào khoảng 11 h 30 phút ngày 26 tháng 5.
Theo thông tin từ công ty này, thời điểm xảy ra sự cố trên, phà không có người và phương tiện.
Sau khi phát hiện sự cố, ban quản lý bến phà đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức cứu hộ khắc phục, đồng thời ra soát kiểm tra các phương tiện còn lại.
Đảm bảo an toàn cho vận chuyển hành khách.
Theo công ty cổ phần đảm bảo giao thông đường thủy Hải Phòng.
Hiện việc vận chuyển hành khách ra đảo Cát Bà và ngược lại vẫn được duy trì.
Thành phố Hải Phòng cũng giao Sở Giao thông Vận tải thành phố tổ chức kiểm tra.
Ra soát năng lực cung cấp dịch vụ vận chuyển hành khách bằng phà.
Của công ty cổ phần đảm bảo giao thông đường thủy Hải Phòng.
để đánh giá kỹ thuật, mức độ an toàn của các bến phà hiện có.
Trường hợp năng lực của công ty cổ phần đảm bảo giao thông đường thủy Hải Phòng.
Không đáp ứng được yêu cầu và không có phương án khắc phục.
Nâng cao năng lực vận chuyển thì đề xuất thành phố lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ khác đủ năng lực.
Công ty cổ phần đảm bảo giao thông đường thủy là đơn vị được Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng.
Đặt hàng thực hiện dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng phà qua bến phà gót Cái Viềng.
Theo thông tin từ Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng, toàn bộ 9 phà hiện có của Công ty Cổ phần Đảm bảo Giao thông Thủy Hải Phòng.
Đều hoạt động ở vùng nước mặn, đã qua 21 năm sử dụng và đã hết khấu hao.
Giá vé cáp treo vượt biển đi Cát Bà giảm giá chỉ còn 50.000 đồng một chiều.
Bắt đầu từ ngày 27 tháng 5, giúp giải tỏa áp lực giao thông từ vụ việc phà Gia Cát Bà bị chìm.
Việc giảm giá vé cáp treo được công ty trách nhiệm hữu hạn Mặt trời Cát Bà công bố chính thức.
Từ tối muộn ngày hôm qua.
Ngay sau sự việc phà đi Cát Bà gặp sự cố trong cùng ngày.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Mặt trời Cát Bà, đơn vị vận hành tuyến cáp treo cho biết.
Việc giảm giá vé đã có trong kế hoạch hè, nay được đẩy sớm lên nhằm hỗ trợ cho du khách.
Sang qua lại đảo du lịch Cát Bà được thuận lợi hơn.
Giá vé được giảm 50% từ ngày 27 tháng 5 cho đến hết ngày 31 tháng 8.
Theo đó, giá vé cáp treo vượt biển đi Cát Bà chỉ còn 50.000 đồng một chiều.
Riêng trẻ em cao dưới 1 mét được miễn phí.
Với những du khách mang theo hành lý cỡ lớn, kích thước dài 60 cm, rộng 30 cm.
Cao 80 cm hoặc tương đương 30 kg thì chi phí vận chuyển chỉ tính tương đương.
Với giá vé cáp treo là 50.000 đồng một chiều.
Với cách di chuyển bằng cáp treo vượt biển để đến với Cát Bà.
Du khách có thể gửi xe tại nhà ga cáp treo, trải nghiệm khoảng 7 đến 9 phút trên cáp treo.
Để có thể sang đến bờ phía bên Cát Bà.
Từ ga cáp treo bên phía Cát Bà để di chuyển tiếp vào khu du lịch Cát Bà.
Du khách có thể lựa chọn xe trung chuyển.
Với giá 50 đồng một lượt hoặc các phương tiện công cộng như xe buýt.
Với giá 13 đồng một lượt, xe taxi, xe dịch vụ.
Sau sự cố ngày 26 tháng 5, với phà to HP 2735, việc đi lại có thể khó khăn hơn.
Vậy nên việc giảm giá vé cáp treo lúc này sẽ giúp giải tỏa căng thẳng.
Trong những ngày Cát Bà hút khách.
Chiều 26 tháng 5, lễ khai mạc triển lãm tranh câu chuyện vùng cao.
đã diễn ra tại nhà triển lãm mỹ thuật 16 Ngô Quyền, Hà Nội.
Triển lãm do võ sư họa sĩ Hướng Tâm Đường, Nguyễn Trí Hướng.
Và họa sĩ Trần Nguyên Thế phối hợp tổ chức.
Triển lãm trưng bày gần 50 tác phẩm mỹ thuật, là lời tự sự được hai họa sĩ kể bằng ngôn ngữ hội họa.
Qua chất liệu sơn dầu và acrylic.
Mỗi bức tranh là một câu chuyện, một góc nhìn về cuộc sống bình dị của người dân vùng cao.
Phản ánh chân thực cuộc sống sinh hoạt đời thường, những phong tục tập quán.
Và chân dung những con người vùng cao mộc mạc, thật thà, chất phác, dung dị mà gần gũi thân quen.
Qua những gam màu rực rỡ, những nét vẽ uyển chuyển, hai họa sĩ đã thổi hồn vào từng tác phẩm của mình.
Khiến cho người xem như được hòa mình vào thiên nhiên và không gian sắc màu văn hóa của đồng bào các dân tộc vùng núi phía Bắc.
Đó là chân dung những người phụ nữ trong bộ trang phục truyền thống rực rỡ sắc màu của dân tộc mình như thiếu phụ Dao, Lô Gang.
Phút thảnh thơi, Giấc mơ trên lưng, Phút trầm tư, Chuyện đầu năm, Cô phù dâu người Dao.
Là những tác phẩm thể hiện phong tục tập quán, mang đậm nét văn hóa truyền thống của đồng bào dân tộc như.
Đám cưới người Dao, lễ cấp sắc, lễ cầu mùa.
Đó là những cảnh sắc mộc mạc, đơn sơ nhưng rất đỗi thân quen của vùng miền núi phía Bắc như.
Tác phẩm Nhà trên núi, Nắng chiều trên bản, Tia nắng ban mai, Mùa hoa cải, Đường cày trên nương đá, Làng Lô Lô Chải.
Hay đơn giản là những góc nhỏ yên bình trong ngôi nhà của đồng bào qua series ba tranh, Bếp hồng, Trước hiên nhà, Bên khung dệt.
Bà Mai Thị Ngọc Anh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Mỹ thuật Việt Nam chia sẻ.
Triển lãm trưng bày các tác phẩm của hai nghệ sĩ có tay nghề, tâm huyết và có tình yêu sâu sắc với văn hóa dân tộc.
Các bức tranh đều vẽ về cảnh sắc miền núi phía Bắc, về sinh hoạt văn hóa của đồng bào dân tộc.
Giúp công chúng hiểu và cảm nhận sâu sắc hơn về nét độc đáo của văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Họa sĩ Hướng Tâm Đường chia sẻ, triển lãm Câu chuyện vùng cao được tổ chức với mong muốn.
Giới thiệu tới công chúng yêu nghệ thuật hội họa, khán giả thủ đô và bạn bè trong nước quốc tế.
Nhiều hơn về bản sắc văn hóa truyền thống, phong tục tập quán tốt đẹp còn được gìn giữ của đồng bào các dân tộc thiểu số ở vùng núi phía Bắc nói chung.
Đặc biệt là vùng đồng bào người Mông, vùng núi cao nguyên đá Hà Giang, đồng bào người Dao huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Triển lãm Câu chuyện vùng cao là sự gặp gỡ của hai tâm hồn đồng điệu cảm xúc.
Họ từng là những người thầy giáo vùng cao, họ yêu văn hóa, yêu con người vùng cao.
Cả tuổi thanh xuân của họ đã gắn bó với mảnh đất và con người vùng cao.
Triển lãm là lời tri ân đặc biệt mà hai họa sĩ, hai người thầy giáo gửi tới đồng bào vùng cao yêu thương.
Võ sư họa sĩ Hướng Tâm Đường, Nguyễn Trí Hướng, hội viên Hội Mỹ thuật tỉnh Bắc Giang.
Ông từng là giáo viên dạy học, hiện đang công tác tại Phòng Văn hóa và Thông tin huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Ông cũng tham gia nhiều cuộc thi triển lãm tỉnh và triển lãm khu vực Tây Bắc, Việt Bắc.
Họa sĩ Trần Nguyên Thế, hội viên Hội Mỹ thuật Việt Nam, từng là giáo viên dạy học ở Hà Giang, hiện đang sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ông đã tổ chức nhiều triển lãm nhóm, triển lãm cá nhân tại Hà Nội, Hà Giang, Thành phố Hồ Chí Minh.
Từng tham gia nhiều triển lãm tranh khu vực Tây Bắc, Việt Bắc, triển lãm tranh khu vực Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn tại lễ khai mạc, câu lạc bộ văn nghệ đồng bào người Dao ở bản Nà Hin, xã Vân Sơn và bản Mậu, thị trấn Tây Yên Tử.
Đã trình diễn trích đoạn lễ cấp sắc của dân tộc Giao tới công chúng trong và ngoài nước.
Triển lãm câu chuyện vùng cao mở cửa đón khách đến hết ngày bốn tháng 6.
Thưa quý vị, việc điều chỉnh pha đèn theo tình hình giao thông thực là nhu cầu thiết yếu tại các nút giao.
Các trục giao thông có lưu lượng phương tiện đông đúc một chiều.
Tuy vậy, muốn thi điểm hệ thống đèn giao thông thông minh thì lộ trình phải phù hợp từng bước.
Công nghệ phải phù hợp điều kiện xã hội và con người, thông minh từ tất cả các bên.
Từ cả người tham gia giao thông chứ không chỉ mình hệ thống đèn.
Cản trở lớn nhất để ứng dụng các công nghệ thông minh và đèn tín hiệu giao thông cho đến thời điểm này.
Được xác định là thói quen, tập quán giao thông và đặc điểm phức tạp của một nền giao thông hỗn hợp.
Khi giao thông quá áp lực, khi việc di chuyển ở đô thị đang mất quá nhiều thời gian.
Việc tận dụng từng giây đèn xanh quý báu ở mỗi nút giao là tâm lý hết sức bình thường.
Thực tế trong quá trình điều khiển giao thông, lực lượng chức năng cũng thường hướng dẫn lái xe di chuyển khẩn trương nhất có thể.
Mỗi khi đèn chuyển xanh hoặc khi hướng khác đang ngớt xe để tối ưu hóa khả năng lưu thoát.
Tránh dồn ứ kéo dài trước đèn tín hiệu.
Ùn tắc giao thông ở đô thị sẽ còn là câu chuyện dài.
Các kế hoạch tăng mức độ đáp ứng của vận tải công cộng lên 35-40% còn phải đợi mạng lưới đường sắt đô thị.
Mà đến nay mới chỉ có một tuyến đầu tiên.
Và chừng nào áp lực đi lại vẫn cao thì khi đó kêu gọi người dân thong thả đi chậm dần khi đến ngã tư.
Bất luận đang đèn xanh như trong quy tắc của luật giao thông đường bộ gần như là bất khả thi.
Quy tắc trên giống như mục tiêu hướng tới của cả hành trình để đạt được một nền giao thông vừa trật.
Tự quy củ, an toàn lại vừa nhân văn.
Nhưng trên từng chặng, các mục tiêu cụ thể cần phải khác nhau.
Câu chuyện về những trúc trắc trong quá trình ứng dụng công nghệ mới và các cụm đèn tín hiệu giao thông.
Chỉ là một ví dụ cho thấy còn nhiều thách thức đặt ra nếu muốn xây dựng một nền giao thông thông minh dựa trên công nghệ.
Công nghệ sẵn sàng hỗ trợ nhưng với điều kiện con người và môi trường đều đã sẵn sàng cho những phương thức thông minh.
Sự thí điểm để dọn đường cho công nghệ thông minh nên đi kèm với các hoạt động truyền thông sâu rộng trước và trong suốt quá trình thí điểm.
Để người dân chủ động hợp tác.
Các cam kết cần được đưa ra để người tham gia thí điểm thấy yên tâm, không bị rơi vào rủi ro pháp lý.
Sự thí điểm nếu chưa thành công nên có phân tích đánh giá lý do để không uổng phí và tránh sự hiểu lầm.
Dẫn đến phản ứng bất lợi của người thụ hưởng đối với công nghệ thông minh.
Sự thông minh là giải pháp để giảm ùn tắc, giảm tai nạn giao thông.
Nhưng ở chiều ngược lại, với tư cách là một mục tiêu, sự thông minh nên là cái đích đặt ra.
Khi việc đi lại đã đạt trình độ ngay ngắn, nề nếp và bớt căng thẳng.
Bởi cũng như con người, nói về các ý tưởng thông minh là điều gì đó xa vời.
Nếu như đầu óc và cơ thể đều đang vật vã với đủ thứ gồng gánh và sức ép nặng nề.
Tối ngày 25 tháng 5, tại thủ đô Praha, Cộng hòa Séc đã diễn ra đại hội lần thứ tư Hội Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Tại Cộng hòa Séc và kỷ niệm 15 năm ngày thành lập hội.
Tới dự và phát biểu có Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Séc Dương Hoài Nam.
Và đại diện lãnh đạo các hội đoàn người Việt tại châu Âu, Cộng hòa Séc cùng với các văn nghệ sĩ, trí thức tại Cộng hòa Séc.
Trải qua 15 năm hình thành và phát triển, Hội Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam tại Séc là một trong những hội người Việt.
Luôn đi đầu trong các hoạt động văn hóa nghệ thuật tại Cộng hòa Séc và châu Âu.
Hội đã có nhiều bước phát triển tích cực với mục tiêu bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống Việt Nam.
Lan tỏa các loại hình nghệ thuật, di sản văn hóa phi vật thể được UNESCO công nhận.
Tới nay, nhiều câu lạc bộ, các nhóm văn hóa nghệ thuật đã được thành lập, truyền tải và lan tỏa giá trị văn hóa Việt.
Không chỉ tới đông đảo bà con cộng đồng người Việt tại Cộng hòa Séc mà còn người dân sở tại.
Làm phong phú thêm đời sống tinh thần cho bà con người Việt ở nước ngoài.
Tiêu biểu như các festival dân tộc thiểu số, đêm nhạc kỷ niệm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Giọng ca Bolero toàn châu Âu và đặc biệt là cuộc thi Hoa hậu áo dài phu nhân.
Nhằm tôn vinh vẻ đẹp của tà áo dài Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Phát biểu tại chương trình, Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Séc Dương Hoài Nam.
Gửi lời chúc thành công tới đại hội lần thứ tư Hội Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam tại Cộng hòa Séc.
Đại sứ đánh giá cao tâm huyết, sự nỗ lực, đam mê đóng góp của thành viên Ban chấp hành hội.
Là những cá nhân tích cực luôn cố gắng duy trì hoạt động văn hóa nghệ thuật của hội trong 15 năm qua.
Mang lại đời sống văn hóa tinh thần cho bà con người Việt tại Séc.
Không chỉ tham gia hoạt động văn hóa nghệ thuật mà hội còn tham gia tích cực trong các hoạt động thiện nguyện.
Hướng về quê hương đất nước.
Đại sứ tin tưởng tiếp nối những truyền thống tốt đẹp kể từ ngày thành lập.
Hội Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam tại Cộng hòa Séc sẽ bầu ra những thành viên có tâm với cộng đồng.
Tiếp tục kế thừa, phát huy những giá trị tốt đẹp trong thời gian qua.
Góp phần nâng cao hơn nữa vai trò, vị thế của người Việt Nam tại Cộng hòa Séc nói riêng.
và cộng đồng người Việt tại châu Âu nói chung.
Quảng bá vẻ đẹp đất nước con người Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Đại hội đã kiện toàn và bầu ra ban chấp hành nhiệm kỳ 2024-2028 gồm 41 thành viên.
Ông Phạm Gia Hậu tiếp tục được tín nhiệm bầu làm chủ tịch hội.
Đại hội cũng thông qua phương hướng nhiệm kỳ tới, tập trung vào việc củng cố tổ chức.
Nâng cao chất lượng các chương trình nghệ thuật, tạo sân chơi văn hóa.
Văn nghệ sinh động cho cộng đồng và quảng bá hình ảnh Việt Nam tại Séc.
Chào mừng thành công của đại hội và nhân kỷ niệm 15 năm thành lập hội.
Các đại biểu đã được thưởng thức một chương trình văn hóa nghệ thuật đặc sắc.
Với nhiều tiết mục do các bà con người Việt tại Séc biểu diễn.